Kính chào quý vị và các bạn.
Do nhiễu động gió đông đã suy yếu nên trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, mưa chỉ còn lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày số giờ có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 23 đến 33 độ.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới.
Mưa rông cũng giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện cục bộ vào lúc chiều tối.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất giao động xung quanh ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Cần lưu ý là đến đêm ngày 30 tháng 9, khi hội tụ gió được thiết lập lại.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và lượng.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trong đêm nay vẫn có thể có mưa vừa mưa to.
Sang đến ngày mai, khi nhiễu động gió suy yếu thì mưa sẽ giảm nhanh.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, mưa vẫn duy trì ở diện giải rác với lượng không quá nhiều.
Do mưa giảm nên nền nhiệt có xuống tăng dần.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Riêng một số nơi như Con Cuông, Quỳnh Lưu có thể xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay, ngày mai cũng có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày 29, mưa rông có xu hướng tăng lên diện giải rác.
ban ngày khu vực có nhiều mưa rào
Nhiều với nhiệt độ trưa chiều.
giao động xung quanh ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên.
Trong hôm nay và ngày mai có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó từ chiều tối mai khi gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và về lượng.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc, xét, gió giật mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ba ngày tới giao động từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ chiều tối ngày 29.
Mưa rông trên khu vực sẽ tăng.
Có nơi mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có nhiều biến động.
Cao nhất ngày ở xung quanh ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.

nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có nhiều biến động